Thưa quý vị, mưa tiếp tục xuất hiện tại khu vực Bắc Bộ.
Có nơi mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa phổ biến là 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Tuy nhiên mưa chỉ kéo dài cho đến hết ngày hôm nay.
Thời tiết duy trì trạng thái mát mẻ với nhiệt độ từ 22 cho đến 30 độ C.
Và những cơn mưa lớn bất chợt sẽ làm cho các tuyến đường nhanh chóng bị ngập sâu.
Và việc xe phải băng qua những đoạn đường ngập nước sẽ dẫn đến chết máy.
Bởi vậy quý vị lưu ý là chúng ta hãy bình tĩnh để xử lý, tránh tối đa việc chiếc xe của mình bị hỏng nặng hơn.
Vâng, đầu tiên là bạn hãy tắt ngay máy xe và dắt xe đến một vị trí cao ráo hơn cho nước tự chảy ra khỏi từ các cái bộ phận của xe.
Không nên cố khởi động ngay vì nước có thể đã xâm nhập vào máy, sẽ gây hại cho động cơ cũng như là hệ thống chế hòa khí.
Vâng, và một lời khuyên của các chuyên gia đó là phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Tức là nếu có thể thì quý vị đừng cố băng vào những đoạn đường ngập sâu để tránh rủi ro không đáng có cho cả người và xe.
Và đó là một vài lưu ý của chúng tôi trước khi bắt đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay.